Một diễn biến khác, Phòng giao dịch Thành Nội, chi nhánh Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV cho biết.
Chi nhánh đã hoạt động trở lại và khẳng định mọi quyền lợi của khách hàng sẽ được đảm bảo.
Đơn vị này cũng đã tăng cường lực lượng bảo vệ.